Thưa quý vị, sau gần một tháng tuyên án bị cáo Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc công ty AIC và 35 bị cáo trong vụ án công ty AIC vi phạm đấu thầu.
Tại dự án Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai đến nay.
Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã nhận được đơn kháng cáo của 16 bị cáo và công ty AIC.
Trừ một số bị cáo bỏ trốn, hầu hết các bị cáo kháng cáo đều xin được giảm nhẹ hình phạt.
Công ty AIC kháng cáo phần dân sự, đề nghị đánh giá lại giá trị thiệt hại mà công ty AIC phải bồi thường.
Trong vụ án này, tòa tuyên phạt các bị cáo về các tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Đưa hối lộ, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Cả 8 bị cáo bỏ trốn trong vụ án này đều được luật sư bào chữa kháng cáo thay.
Trong số đó, luật sư của bị cáo Nguyễn Thị Thanh Nhàn kháng cáo toàn bộ bản án sơ thẩm.
Cho rằng chưa đủ căn cứ chứng minh bị cáo Nhàn là chủ mưu cầm đầu chỉ đạo việc thông thầu.
Việc định giá thiệt hại là quá cao và chưa được tranh luận làm rõ tại phiên tòa sơ thẩm.
Từ đó luật sư đề nghị hủy bản án sơ thẩm để điều tra lại.
Trong vụ án này, nguyên Bí thư Tỉnh ủy Đồng Nai Trần Đình Thành và nguyên Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Đinh Quốc Thái không kháng cáo, chấp nhận hình phạt 11 năm tù và 9 năm tù về cùng tội nhận hối lộ.